Theo thông tin từ Bệnh viện Nội tiết Trung ương cho biết, bệnh viện mới tiếp nhận điều trị cho một bệnh nhân nữ 19 tuổi do men gan tăng cao gấp 30 lần bình thường chỉ vì uống trà giảm cân không rõ nguồn gốc trong vòng 10 ngày.
Tình trạng này khiến bệnh nhân suýt bị biến chứng suy gan, thận và hạ đường huyết.
Cân nặng 52 kg, cô gái ở Hà Nam này vì bạn bè nhận xét là béo nên quyết định giảm cân bằng cách uống một loại trà giảm cân được bán qua trang mạng xã hội này.
Nó có dạng hoa quả thái lát mỏng, sấy khô, đóng thành từng gói nhỏ nhưng không hề có ghi thành phần hay xuất xứ rõ ràng.
Nguy hiểm ở chỗ cô gái không tham khảo ý kiến bác sĩ dù đang bị đái tháo đường tuyếp 1.